Trận mưa lũ vừa qua đã khiến cho ba tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Hà Giang bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đặc biệt tại bản Sáng Tùng, xã Tà Ngảo, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Chỉ sau một đêm, của cải tích cóp cả đời của người dân nơi đây bỗng chốc tan biến sau trận sạt núi kinh hoàng trong đợt mưa lũ lần này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Vào 4 giờ sáng nay, tại bản Sáng Tùng, xã Tàng Ảo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng, làm 24 trên 28 ngôi nhà bị vùi lấp trong đất đá.
Tuy nhiên, do được cảnh báo từ trước nên người dân đã di chuyển đến nơi an toàn.
Sau nhiều ngày mưa lớn kéo dài, khoảng 4 giờ ngày 27 tháng
Sườn núi phía trên bản Sáng Tùng, xã Tả Ngảo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đã đổ ập xuống, vùi lấp 28 ngôi nhà của bản Sáng Tùng.
Bản Sáng Tùng có 28 hộ dân với gần 162 nhân khẩu đang sinh sống.
Do được cảnh báo nguy cơ sạt lở cao nên ngày 26 tháng 6.
Các hộ dân đã di rời đến nơi an toàn, do đó không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ tài sản và nhà cửa của người dân bản Sáng Tùng đã bị đất đá vùi lấp.
Bà năm nay 76 tuổi chưa bao giờ thấy như thế này.
Năm nay không biết cái gì.
Bà ngủ dậy các thanh niên thì đi làm hết, có bà già ở nhà không lấy được gì, quăng đi hết sạch.
Cơm không có ăn, lợn gà đi hết không có gì nữa.
Nên xin nhà nước hỗ trợ xem cho, không khổ quá, không có cơm ăn, không có gì nữa.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền xã Tà Ngảo và huyện Sìn Hồ cùng các lực lượng cứu trợ đã có mặt.
Bước đầu mỗi gia đình nơi đây được nhận hỗ trợ 3 triệu đồng và nhu yếu phẩm để trang trải lo toan trước mắt.
Và hiện nay các lực lượng tại địa phương đã bắt đầu về bản để hỗ trợ người dân.
Làm nhà, ổn định tạm đời sống người dân.
Để khắc phục cho người dân còn ổn định cuộc sống.
Thì trước hết là huyện ủy, hội đồng dân, ủy ban nhân dân, ủy ban mặt trận tổ quốc.
Và các cơ quan ban ngành của huyện đã xuống trực tiếp cùng với cấp ủy chính quyền ở địa phương.
Để coi là ổn định cuộc sống cho người dân.
Trước mắt để chúng tôi hỗ trợ cho người dân mỗi một hộ là 3 triệu đồng.
Để người dân khắc phục tạm thời để ổn định cuộc sống.
Và đồng thời là các nhu yếu phẩm như là mì tôm.
Nước uống, lương khô và các một số nhu yếu phẩm khác để người dân ổn định cuộc sống.
Thế là ngay trong ngày hôm nay thì chúng tôi đã thống kê những cái thiệt hại của người dân.
Để có những giải pháp để cứu trợ và ổn định cuộc sống cho người dân trong thời gian tới.
Tính đến thời điểm này, huyện Sìn Hồ là địa phương chịu thiệt hại lớn nhất do mưa lũ gây ra.
với 11 người chết, 6 người mất tích, 5 người bị thương.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Đến nay địa phương đã ghi nhận 16 người chết, 9 người mất tích và 15 người bị thương.
Tổng thiệt hại về tài sản lên đến 315 tỷ đồng.
Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả thiên tai.
Đang được các ban ngành tỉnh Lai Châu đồng bộ vào cuộc.